Để hạn chế tai nạn đuối nước, huyện Đoàn Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang đã tổ chức cắm gần 200 biển cảnh báo nguy hiểm.
Tại những nơi có nguy cơ đuối nước cao.
Từ năm 2018 đến nay, huyện đoàn Lục Ngạn đã chỉ đạo các cơ sở đoàn trên địa bàn tổ chức cắm gần 200 biển cảnh báo nguy hiểm.
Tại những nơi có nguy cơ đuối nước cao như ao, hồ, sông.
Bên cạnh đó, tăng cường tuyên truyền trên hệ thống loa truyền thanh, tại các buổi sinh hoạt chi đoàn.
Nhằm nâng cao ý thức về quản lý, chăm sóc trẻ trong mùa hè, mở các lớp dạy bơi miễn phí tại các xã vùng cao.
Nhờ đó, trong mùa hè năm 2019, trên địa bàn huyện Lục Ngạn không xảy ra trường hợp đuối nước.